Sáng ngày 7 tháng 2 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban cho ý kiến vào dự thảo.
Văn kiện Đại hội 13 trước khi trình Bộ Chính trị xem xét thông qua, kịp thời gửi Đại hội Đảng bộ.
Các cấp cơ sở đóng góp ý kiến theo đúng kế hoạch.
Tại cuộc họp, các thành viên tiểu ban cơ bản nhất trí với các dự thảo báo cáo đã được bổ sung.
Chỉnh sửa. Tiểu ban văn kiện yêu cầu tổ biên tập khẩn trương hoàn thành các dự thảo văn kiện.
Để kịp thời phục vụ Đại hội Đảng bộ cơ sở vào đầu tháng 3 tới.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu tổ biên tập tiếp tục hoàn thiện các dự thảo báo cáo.
Trình Bộ Chính trị cho ý kiến kịp thời phục vụ Đại hội Đảng bộ cơ sở, đồng thời tiếp tục phát huy dân chủ.
Lắng nghe, trân trọng các ý kiến đóng góp, chắt lọc để nghiên cứu bổ sung hoàn thiện các dự thảo văn kiện.